Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên cho biết vào lúc 21 h ngày hôm qua 17 tháng 3.
Lực lượng công an huyện đã phát hiện và bắt giữ ba đối tượng đang có hành vi tàng trữ, giết mổ cá thể hổ để nấu cao.
Đây là động vật thuộc nhóm 1B, danh mục bảo vệ động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm.
Vào thời điểm trên, lực lượng chức năng phát hiện ba đối tượng gồm Lường Văn Anh, Ngô Sĩ Thành, Ngô Sĩ Tiến.
Đang dùng kích điện và dao để giết cá thể hổ tại nhà riêng của Lường Văn Anh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tiến hành thu giữ một cá thể hổ nặng khoảng 220 kg đã chết.
Ba con dao, một bộ kích điện, một xe ô tô và nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua cá thể hổ sống tại Nghệ An.
Sau đó dùng xe ô tô vận chuyển về Điện Biên giết thịt để nấu cao bán kiếm lời.
các đối tượng khai nhận mua cá thể hổ sống tại nghệ an sau đó dùng xe ô tô và nhiều vật chứng có liên quan